Thời gian qua trên địa bàn tỉnh Quảng Trị, nhiều thanh niên và học sinh ở các trường phổ thông trung học.
Do thiếu tiền tiêu xài nên đã sử dụng những thủ đoạn lừa đảo trên Facebook để chiếm đoạt tài sản.
Thực trạng này đang là tiếng chuông báo động cho các bậc phụ huynh và trường học trên địa bàn tỉnh.
Đây là đối tượng Ngô Mạnh Cường, sinh năm 1999, trú tại phường 5, thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Vừa bị lực lượng điều tra công an tỉnh Quảng Trị bắt giữ với hành vi chiếm đoạt tài sản trên mạng xã hội Facebook.
Tôi có lấy được một cái tài khoản là của bà Nguyễn Thị Cúc, lấy được tài khoản của bà Lương Thị Hồng Nghĩa.
Tổng cộng cả hai cái tài khoản tôi sử dụng để lừa gạt chiếm đoạt của người khác là tổng số tiền là 10 triệu đồng.
Sử dụng công nghệ cao để chiếm đoạt tài sản, đây là một trong những thủ đoạn hết sức tinh vi khó lường.
Khiến lực lượng chức năng gặp không ít khó khăn trong quá trình đấu tranh khám phá.
Chúng tôi phải huy động rất nhiều lực lượng tham gia.
Là để điều tra cái vụ án này, kể cả công an phường để xác minh thông tin tài liệu về phối hợp với ngân hàng.
Với các phòng ban khác để thu thập các dữ liệu về tài khoản ngân hàng.
Rồi các tài khoản Facebook, rồi các địa chỉ IP của máy tính mà đối tượng sử dụng.
Từ năm 2014 đến nay, Công an tỉnh Quảng Trị đã bắt giữ hơn 50 vụ và khởi tố 60 đối tượng tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Số tiền mà các đối tượng lừa đảo lên đến hàng trăm triệu đồng.
Điều đáng nói ở đây là các đối tượng này đều là sinh viên.
và học sinh trung học phổ thông. Chúng tôi sẽ phối hợp với ban giám hiệu các trường trung học, với gia đình để thực hiện cái tuyên truyền giáo dục để cho các em học sinh trong lứa tuổi vị thành niên hiểu rõ hậu quả pháp lý của việc sử dụng các mạng internet, tăng cường cái sự phối hợp giữa các cái tổ chức thực hiện cái hành vi kinh doanh mạng internet để không bị lợi dụng.
Và tích cực phối hợp với chúng tôi trong việc đấu tranh đối với các loại tội phạm này. Vấn đề lừa đảo trên mạng xã hội ở địa bàn tỉnh Quảng Trị đã đến lúc báo động.
Thủ đoạn này mặc dù không mới nhưng nhiều người sử dụng các trang mạng xã hội vì nhẹ dạ.
Chủ quan nên vẫn bị các đối tượng lợi dụng để thực hiện hành vi lừa đảo.
Vì vậy, bên cạnh việc vào cuộc của các cơ quan chức năng.
Rất cần sự phối hợp giữa nhà trường và bậc phụ huynh trong việc quản lý con em mình.